Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cùng các đại biểu tổ số 1.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tiếp xúc cử tri tại thành phố Biên Hòa.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Võ Văn Thưởng đã trả lời nhiều vấn đề cử tri quan tâm, đặt câu hỏi.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cho biết trong thời gian qua, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quyết tâm rất cao.
Và đã xử lý rất nhiều vụ việc cán bộ tiêu cực, tham nhũng kể cả cấp cao nếu vi phạm.
Điều này góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Và không có vùng cấm trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Theo đồng chí Võ Văn Thưởng, qua việc sai phạm của đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh.
Là một kinh nghiệm, bài học đắt giá cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo thời gian tới.